các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúc mừng cán bộ chiến sĩ nhân dịp Công an Bắc Kạn đang chuẩn bị cho dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng thời ghi nhận biểu dương những thành tích mà lực lượng công an Bắc Kạn đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước đánh giá vấn đề nổi cộm hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn là vấn đề về dân tộc, tôn giáo, ảnh hưởng không tốt tới tình hình an ninh trật tự.
Do đó, Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng công an trong thời gian tới phải làm tốt công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân và giữ gìn an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Hôm nay ngày 8 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hồ Phi Nam sinh năm 1983, trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Thông qua mạng xã hội Facebook, đối tượng Hồ Phi Nam làm quen với chị Nguyễn Thị Trà My.
Nam đã giả danh là bác sĩ để lừa xin việc cho chị My.
Tổng số tiền Nam lừa gạt chị My là 200 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nam đã thừa nhận lừa 5 người khác với số tiền khoảng 500 triệu đồng bằng hình thức tương tự.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với các đối tượng Nguyễn Văn Sĩ.
Nguyễn Thị Vui là vợ của Sĩ, Nguyễn Thị Hoa sinh năm 1997 là con của vợ chồng Sĩ.
Và Lý Thị Liên là người tình của Sĩ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Đức Trọng đã bắt quả tang Sĩ đang bán một gói ni lông chứa chất bột màu trắng với giá 6 triệu đồng.
Kiểm tra hành chính trên người Sĩ, thu giữ một cân tiểu ly điện tử.
Kiểm tra phòng trọ của Sĩ và Liên, lực lượng công an thu giữ 10 gói chứa chất bột màu trắng.
Và một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Sĩ và Vui.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 8 gói ni lông bên trong chứa chất dạng tinh thể màu trắng.
Và 195 triệu đồng, 11 nhẫn, 2 dây chuyền, một lắc vàng.
Sau đó lực lượng công an cũng làm rõ và thu giữ một túi xách bên trong có 20 gói ni lông.
Và một gói giấy chứa chất cục bột màu trắng do Vui chỉ đạo cho Hoa mang đi tẩu tán.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Báo Toàn cảnh Frankfurt Đức của ngày hôm qua đưa tin lực lượng đặc nhiệm nước này.
Những người này được cho là thuộc tổ chức tội phạm khét tiếng vùng Calabria là 'Ndrangheta.
Theo nguồn tin, lực lượng đặc nhiệm Đức từ 6 bang đã phối hợp triển khai cuộc truy bắt nêu trên.
Các đối tượng bị bắt giữ ở độ tuổi từ 40 đến 69.
Khám xét nơi ở của những người này, cảnh sát đã thu giữ nhiều khẩu súng.
Cuộc bắt giữ cũng có sự phối.
Hợp của giới chức Italy và hai thành viên của băng đảng 'Ndrangheta cùng ngày cũng đã bị bắt ở nước này.
Vào ngày hôm nay, ngày 8 tháng 7, Bộ Y tế Hàn Quốc thông báo có thêm 2 trường hợp tử vong.
Do hội chứng hô hấp vùng Trung Đông, còn gọi là MERS, nâng tổng số ca tử vong do bệnh này ở Hàn Quốc lên con số 35.
Theo Bộ Y tế Hàn Quốc, hai trường hợp tử vong này, trong đó có một người là bệnh nhân nữ 50 tuổi, vốn đang có một số bệnh.
Và một người 70 tuổi thuộc diện có nguy cơ cao do tuổi già.
Trong khi đó, số người được ghi nhận nhiễm MERS vẫn là 186, do trong 3 ngày qua không có thêm ca nhiễm mới nào.
Và chỉ còn 32 người vẫn phải nằm viện.
Người đã được ra viện sau khi hồi phục hoàn toàn.
Ngoài những người được ghi nhận nhiễm MERS trong ngày hôm nay ngày 8 tháng 7, còn có 881 người bị cách ly do nghi nhiễm.
Tăng so với con số 674 của ngày hôm qua, ngày 7 tháng 7.